Sau nhiều tháng nằm bờ, những ngày cuối năm này, ngư dân tỉnh Phú Yên vô cùng phấn khởi.
Lái tàu vượt cửa biển Đà Diễn vươn khơi đánh bắt cá ngừ đại dương ở vùng biển thuộc quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa của Tổ quốc.
Để có được cửa biển đủ rộng và sâu cho những con tàu rẽ sóng như vậy, doanh nghiệp tư nhân Bảo Châu đã hỗ trợ tỉnh 2 tỷ đồng.
Để nạo vét tạm thời luồng lạch từ cảng cá Đông Tác, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa ra cửa biển Đà Diễn.
Cửa biển Đà Diễn, thành phố Tuy Hòa, nơi đã từng nhấn chìm nhiều con tàu cố vượt cạn mưu sinh.
Nay đang dần được hé mở trước sự vui mừng khó tả của ngư dân làng biển.

Và những con tàu chở nặng cá ngừ đầy khoang cập cảng cá Đông Tác.
Việc nạo vét cửa biển Đà Diễn trước đây và hiện nay cũng chỉ mang tính cấp thiết tạm thời.
vừa đủ cho tàu cá công suất 400 mã lực trở xuống.
Còn lớn hơn, khó có thể vượt cạn ở độ sâu mực nước biển dưới 3 mét. Đó, bữa họp cũng có ý kiến đâu là phải lấy cắm mốc là từ đây ra tới ngoài đây là 200 m, biển ngang là phải 50 m là hút hết, lấy hết cái cát đi để cho có cái lòng lạch nó là ghi lấy tốn rồi là chạy ra chạy vô cho ghi là này ghi lớn không mà từ mấy là từ 400 đến 700 mã lực không thì nhu cầu là phải tỉnh phải có cái làm cái chuyện đó cho dân chứ.
Khi chúng tôi đang làm phóng sự này.
Thì những con tàu đầu tiên trong mùa biển mới với cá ngừ đầy khoang.
Cũng đã về đến cửa biển Đà Diễn sau hơn một tháng bám biển.
Cập cảng cá Đông Tác.
Đạt sản lượng từ 1,5 đến 3 tấn, thu lãi hàng trăm triệu đồng.
Phóng viên truyền hình nhân dân sẽ tiếp tục thông tin không khí rộn ràng.
Trúng đậm cá ngừ đại dương ở các làng biển của tỉnh Phú Yên những ngày giáp Tết.